Tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh, bão số 2 đã làm một người chết là anh Đỗ Văn Mạnh.
quê quán xã Hưng Nhân, huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình.
Cũng trên địa bàn thành phố Hạ Long, bão số 2 cũng gây sạt hơn 70 mét tường và kè.
tại các phường Hà Khánh, Hà Khẩu, phường Trần Hưng Đạo, làm ảnh hưởng khoảng gần 100 hộ dân phía dưới.
Rất may, các hộ này đã được thành phố tổ chức di rời trước thời điểm mưa bão.